Hội đồng xét xử đã căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, tuyên phạt Phạm Tuấn Lên 8 năm 6 tháng tù về tội cướp tài sản.
7 năm tù về tội bắt giữ người trái pháp luật, tổng hợp hình phạt là 15 năm 6 tháng tù.
Dư Thanh Tuấn Em 8 năm tù về tội cướp tài sản, 6 năm 6 tháng tù về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Tổng hợp hình phạt là 14 năm 6 tháng tù. Còn 11 bị cáo khác trong vụ án từ 6 tháng đến 12 năm tù.
Sau hơn nửa tháng truy xét, Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã bắt giữ được đối tượng thực hiện vụ trộm cắp tài sản trị giá gần 1 tỷ đồng.
Tại một hiệu cầm đồ trên địa bàn.
Đối tượng là Hồ Đức Nhị, trú tại quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nhị, ban chuyên án thu giữ được nhiều tăng vật có liên quan.
Gồm một bình kho để phá khung cửa sắt, 60 điện thoại di động các loại, 20 dây chuyền lắc tay và nhẫn vàng các loại.
Tại cơ quan công an, Nhị đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai vừa ngăn chặn kịp thời một vụ giải quyết mâu thuẫn.
Bắt giữ nhóm đối tượng cùng với một khẩu súng và một bình xịt hơi cay.
Vào ngày 6 tháng 6, sau khi dừng một phương tiện nghi vấn để kiểm tra.
Tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Bùi Đăng Khánh trú tại thành phố Biên Hòa.
Đang cất giấu một khẩu súng có lắp sẵn 4 viên đạn và một bình xịt hơi cay.
Trên xe còn có.
Trương Mai Xuân Khai và Mai Tiến Định.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa. Khánh khai do có mâu thuẫn với đối tượng tên là Sóc.
Chưa rõ lai lịch nên đã rủ Khai và Định thuê xe ô tô đến huyện Cẩm Mỹ.
Tỉnh Đồng Nai để giải quyết mâu thuẫn.
Hai đối tượng là Đặng Hoàng Lâm và Phạm Thiên Long cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào chiều hai tháng 11 năm.
2021, Lâm đến quán cà phê trên đường Giải Phóng, thành phố Buôn Ma Thuột để gặp Trần Văn Dũng.
Để chuộc lại chiếc xe máy đã cầm cố trước đó.
Vì không gặp được Dũng nên Lâm đã gọi điện thoại để thỏa thuận về việc trả tiền chuộc xe.
Tuy nhiên, Dũng không đồng ý nên Lâm đã chửi Dũng.
Lúc này trong quán cà phê có Long nên đã xảy ra mâu thuẫn.
Đến chiều cùng ngày thì Lâm cầm theo kiếm tự chế chém Long một nhát vào vùng đầu.
Long sau đó đã chém trả lại Lâm gây thương tích 47%, còn bản thân Long thì bị thương tích 2%.
Đồng xét xử đã tuyên phạt Đặng Hoàng Lâm 12 năm tù về tội giết người và Phạm Thiên Long 6 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Thời gian gần đây, lực lượng công an Cà Mau đã phát hiện và ngăn chặn không ít trường hợp gây rối trật tự công cộng.
Và sử dụng hung khí nguy hiểm để đánh nhau, trong đó có sự tham gia của nhiều thanh thiếu niên.
Kỳ nghỉ hè thì đã đến, thanh thiếu niên sẽ có thêm nhiều thời gian rảnh rỗi.
Chính vì vậy mà cơ quan chức năng đã đưa ra cảnh báo tới các bậc phụ huynh.
Cần quan tâm đến con em của mình nhiều hơn, tránh tình trạng là từ mâu thuẫn nhỏ để lại hậu quả lớn.
Đây là hình ảnh các thanh thiếu niên vào đêm khuya đã tụ tập ném vỏ chai bia và gạch đá vào nhà người dân tại địa bàn thành phố Cà Mau.
Các vụ việc đã gây bức xúc đối với người dân đang sinh sống tại khu vực trên.
Qua điều tra, ngày 24 tháng 5, Công an thành phố Cà Mau đã mời một nhóm gồm 16 thanh thiếu niên.
Trú tại thành phố Cà Mau.
Cơ quan làm việc vì có liên quan đến hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Theo kết quả điều tra, các đối tượng trên thường xuyên tụ tập đá bóng và đi chơi cùng nhau.
Quá trình sinh hoạt chung, cả nhóm bàn bạc đi tìm nhà dân để trộm cắp vặt, phá phách, ném bia, đập phá tài sản nhằm thỏa mãn ý thích của bản thân.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng thời điểm đêm khuya đến nhà dân tìm tài sản để trộm cắp.
Nếu bị phát hiện, các đối tượng sẽ trả thù bằng cách ném vỏ chai bia hoặc nhặt gạch đá có sẵn ném vào nhà dân.
Số trẻ em này, thanh thiếu niên này là có mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội, rồi sau đó là rủ nhau tụ tập đi nhiều xe.
Chở nhiều hung khí nguy hiểm gây thương tích cho nhau khi có mâu thuẫn để giải quyết, tự giải quyết chứ không yêu cầu nhờ đến cơ quan pháp luật.
Cũng trong quá trình tuần tra giữ gìn an ninh trật tự vào ban đêm, tối ngày 13 tháng 5.
Tổ tuần tra kiểm soát thuộc công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau đã phát hiện 8 đối tượng sử dụng hung khí nguy hiểm chuẩn bị đánh nhau.
Hung khí thu được tại hiện trường gồm hai dao tự chế.
Khai thác nhanh, các đối tượng thừa nhận do có mâu thuẫn trên mạng xã hội với nhóm khác nên đã chuẩn bị hung khí và hẹn nhau ra chỗ vắng trên tuyến đường Xuyên Á để đánh nhau.
Cái tuần tra mà cái kiểm soát của anh em công an ở địa phương đó, công an của xã mình đó, thấy gần đây là cũng có nhiều cái tốt, là ngăn chặn kịp thời những cái hành vi của các cái đối tượng trẻ em.
Ngoài việc vi phạm về pháp luật, các em còn vi phạm các lỗi về trật tự an toàn giao thông như không có gương chiếu hậu bên trái.
Bộ phận giảm thanh không đảm bảo quy chuẩn về tiếng ồn, không có giấy đăng ký xe, không đủ độ tuổi điều khiển xe mô tô, chở quá số người quy định.

Số tiền giao dịch là hơn 80 tỷ đồng.